Chuyển đến thông tin hỗ trợ người dân về quê. Gần đây, ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa ký ban hành kế hoạch tiếp nhận và cách ly y tế đối với công dân Quảng Ngãi về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Theo đó, Quảng Ngãi sẽ đón hơn 1.100 công dân là người yếu thế, người già, tàn tật, học sinh trở về quê học tập, phụ nữ mang thai, nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi, trẻ em dưới 5 tuổi, cùng cha mẹ, người mất sức lao động, hoàn cảnh khó khăn, có nguyện vọng về quê.
Để đưa đón về quê, những người thuộc diện trên phải có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh kháng nguyên trong vòng 72 giờ kể từ khi lấy mẫu, trước khi trở về địa phương, đồng thời cam kết khi về địa phương phải thực hiện cách ly y tế theo quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh, đảm bảo sức khỏe khi di chuyển bằng máy bay hoặc ô tô.
Theo kế hoạch, đối với đường hàng không, Quảng Ngãi dự kiến đón 660 công dân, chia làm hai đợt. Đợt 1 tiếp nhận công dân về từ thành phố Hồ Chí Minh.
với số lượng 440 người. Đợt 2, tiếp nhận công dân về từ Thành phố Hồ Chí Minh 100 người, Bình Dương 80 người, Đồng Nai 40 người. Đối với đường bộ, dự kiến đón 500 công dân, trong đó Thành phố Hồ Chí Minh 300 người, Bình Dương 140 người, Đồng Nai 60 người.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống, dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.